Nhất, vụ việc xảy ra trên địa bàn quận Hải Châu càng khiến người dân bức xúc khi chỉ cần nhìn thấy một bị hại giống với người đánh mình mà một nhóm thanh niên hơn 20 người đã không ngần ngại lấy hung khí gồm dao, mác chém tới tấp, khiến cho người này thương tích nặng.
Sau thời gian truy xét, số thanh niên trên đã bị phát hiện và triệu tập để làm việc. Bên phía bên bạn của Hoàng chạy lên trên cung thể thao.
Phát hiện là chém nhầm rồi. Em còn quá bồng bột nên em không suy nghĩ được trong lúc em bị đánh như đứa. Vi phạm rồi bắt giữ rồi lại trả về.
Cái vòng luẩn quẩn ấy chẳng khiến số thanh niên vi phạm pháp luật tiến bộ.
Mà còn giúp số này né tránh những quy định của pháp luật.
Đây cũng là vấn đề đang được công an các địa phương tìm cách giải quyết triệt để. Qua một số cái vụ việc xảy ra trên địa bàn thì chúng tôi rút ra nguyên nhân ấy, là chủ yếu là cái số thanh thiếu niên này nó thường xuyên nó sử dụng cái mạng xã hội, nhất là cái phim ảnh bạo lực nó thực hiện làm.
Với đó là nó rủ nhau để mà thực hiện, thể hiện cái tính thanh thiếu niên này nó còn bốc đồng trong cái sinh hoạt. Việc nhanh chóng làm rõ và kịp thời ngăn chặn hành vi của số thanh niên vi phạm pháp luật.
Đã phần nào hạn chế được những hậu quả đáng tiếc xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đây tiếp tục.
Là bài học để các bậc cha mẹ và toàn xã hội cùng quan tâm hơn đến con em của mình.
Không để các em sa ngã vi phạm pháp luật.
Tòa nhân dân huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với ba bị cáo Bùi Thị Kim Hương, Nguyễn Thị Mười cùng cư ngụ tại xã Phú Mỹ, huyện Tân Phước.
Và Nguyễn Văn Hùng, trú tại xã Hướng Thọ Phú, thành phố Tân An, tỉnh Long An về tội gá bạc và đánh bạc.
Theo cáo trạng ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Năm 2020, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Tân Phước.
Tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an xã Phú Mỹ bắt quả tang Mười và Hùng cùng một số đối tượng khác.
Đang đánh bài binh Ấn Độ thắng thua bằng tiền tại nhà của Hương, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết cả ba bị cáo trước đó đều có tiền sự về tội đánh bạc trái phép.
Căn cứ vào mức độ vi phạm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Thị Kim Hương 1 năm tù treo về tội gá bạc.
Nguyễn Thị Mười 9 tháng tù treo về tội đánh bạc, còn Nguyễn Văn Hùng bị xử phạt 25 triệu đồng về tội đánh bạc.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trong lúc tuần tra khu vực biên giới đã phát hiện hai người đang vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang phát hiện hai người đi từ hướng biên giới.
Vào khu vực biên giới huyện Nam Giang nên tiến hành bắt giữ.
Lực lượng biên phòng xác định.
Hai người này gồm Vàng A Giàng và Vàng A A, 16 tuổi, cùng chú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Bước đầu, hai thanh thiếu niên khai nhận đi khai thác dược liệu bên tỉnh Sê Công Lào và trở về Việt Nam theo đường mòn.
Trước đó vào ngày năm tháng 3, tại khu vực đường mòn từ Lào về Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang cũng phát hiện và bắt giữ 5 người cùng chú tỉnh Lai Châu.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Liên quan đến vụ sập nhà sàn.
Khiến hai người tử vong xảy ra trong khuôn viên trường Đại học Kiến trúc Tp hcm.
Cơ sở tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng cho biết đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Và đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trước đó tại công trình sửa chữa, trùng tu dãy nhà cổ của trường đại học này xảy ra sự cố sập sàn nhà.
khiến hai công nhân đang làm việc ở tầng dưới tử vong.
Nạn nhân là Trịnh Đình Thủy sinh năm 1990 và Phạm Thái Thành sinh năm 1987.
cùng quê ở huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Được biết, nơi xảy ra sự cố khiến hai công nhân tử vong trước đây là một tu viện cổ.
Sau đó được thay đổi công năng thành khách sạn Lâm Viên.
Trường chuyên Lâm Đồng, trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Trần Phú.
Đến năm 2014 được chuyển giao cho Đại học Kiến trúc Tp Hcm lập trung tâm đào tạo tại Đà Lạt.
Công trình xây dựng này do Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Quốc tế Huy Hoàng.
Bắt đầu thi công từ quý 1 năm nay, dự kiến hoàn thành trong vòng 360 ngày.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Chu Thị Kim Khoa, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Mùa Thị Pàng sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Huy Páo, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Lảo Thị Say, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, do hội tụ gió trên cao gây mưa dần suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa nhỏ và sương mù vào lúc sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng với nền nhiệt độ ngày đêm tăng nhẹ lên mức.
Là 19 đến 28 độ, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến có mưa nhỏ và sương mù vào lúc sáng sớm.
Với mức nhiệt cao nhất là 28 ba mươi 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Thời tiết nhìn chung là tương đối ủng hộ cho các hoạt động dân sinh và sản xuất nông nghiệp của người dân nơi đây.
Chỉ lưu ý một chút là từ ngày Chủ nhật tuần này sẽ hình thành hội tụ gió trên cao.
Khiến cho mưa phùn xuất hiện nhiều hơn về đêm và sáng.
Đến với khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh cuối mùa không còn tác động mạnh đến thời tiết tại đây.
Nên trong 3 ngày tới không có hình thế gây mưa nào đặc biệt.
Thời tiết chủ đạo là ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Riêng tại các tỉnh Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An cũng xuất hiện sương mù vào lúc sáng sớm.
Khiến cho tầm nhìn bị hạn chế.
Người dân cần lưu ý là giảm tốc độ khi tham gia giao thông để đảm bảo an toàn.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ còn mưa vài nơi vào lúc đêm với lượng không đáng kể.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời và các kế hoạch du lịch của người dân và du khách.
Từ nay đến những ngày cuối tuần với mức nhiệt độ ngày đêm là 22 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên đã bắt đầu bước vào tháng chuyển mùa với thời tiết chủ đạo là không mưa.
Nắng cũng xuất hiện nhiều hơn và trong những ngày tới, nền nhiệt độ tại đây cũng ở mức cao vào ban ngày.
Trưa chiều phổ biến là 30 ba mươi ba độ, có nơi còn vượt ngưỡng ở mức là 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến không mưa.
Và có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất đạt ở ngưỡng là 33 đến 36 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 36 độ và xảy ra nắng nóng cục bộ.
Người dân tại đây nên chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe trong thời đoạn này.